Để cho các cháu thiếu niên nhi đồng được vui chơi giải trí trong dịp hè năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dành nhiều sân chơi bổ ích nhằm giúp cho các cháu vừa vui chơi và vừa học tập.
Năm nay, ngoài tổ chức các lớp học ngoại khóa bồi dưỡng kỹ năng sống học kỳ quân đội.
Ngày hội vì sức khỏe trẻ em, vì tương lai đất nước, em yêu Tổ quốc Việt Nam.
Hội trại chắp cánh ước mơ cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hè năm nay, thành phố còn tổ chức các điểm vui chơi và sinh hoạt hấp dẫn cho các cháu thiếu nhi.
Như tổ chức các lớp hội họa, âm nhạc, thiết kế, trình diễn thời trang, câu lạc bộ phóng viên nhí.
Rèn luyện thể lực, bóng chuyền, bóng bàn, võ thuật, thể dục nhịp điệu.
Tại Nhà văn hóa Thiếu nhi thành phố và 24 quận huyện.
Cùng với các hoạt động vui chơi năm nay, các cháu thiếu nhi còn được Nhà văn hóa thiếu nhi.
Các quận huyện tổ chức học bơi, tập bơi miễn phí.
Đây là những hoạt động thiết thực và bổ ích nhằm giúp cho các cháu vừa được vui chơi.
Và rèn luyện sức khỏe để tránh xa các trò chơi vô bổ như điện tử, tắm sông.